Tại Thái Bình, những ngày qua hàng trăm cán bộ công nhân lao động thuộc công ty điện lực Thái Bình.
Đã tập trung ứng trực, bám tuyến để ra soát, bảo đảm chất lượng truyền tải điện.
Phục vụ sản xuất và chống úng khi bão số 7 đổ bộ vào đất liền.
Cả ngày 18 tháng 10, anh Đào Quang Tiến, công nhân thuộc tổ quản lý đường dây chi nhánh điện lực.
Thành phố Thái Bình cùng với đồng nghiệp xuống địa bàn kiểm tra hoạt động của các trạm biến áp 400 kva.
Đây là công việc bắt buộc của những công nhân ngành điện trước khi bão đến.
Có 24 năm gắn bó với nghề, anh Tiến hiểu rõ những sự cố tiềm ẩn có thể xảy đến trong mùa mưa bão.
Sự thận trọng, tỉ mẩn trong công việc không bao giờ là thừa, vì đó còn là trách nhiệm đối với nghề.
Với đời sống và sản xuất kinh doanh của cả thành phố.
Còn đây là những công nhân đường dây thuộc chi nhánh điện lực huyện Kiến Sương đang tiến hành giằng néo.
Các trụ cột điện ly tâm trên cánh đồng xã Quang Trung.
Cơn bão số 1 đã làm tuyến đường dây 110 kV thiệt hại nặng nề.
Mố cột bê tông chỉ mới được đổ.
Cách đây chưa lâu nên hôm nay các anh phải đi từng vị trí cột, dùng tời néo giữ, không để cột nghiêng gãy nếu bão vào.
Kiến Sương là vùng trũng, đường dây băng qua các cánh đồng đang vào vụ gặt.
Vì thế chi nhánh điện lực huyện phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Tuyên truyền cho người dân cách sử dụng điện an toàn trong mùa mưa bão, phát quang hành lang đường dây.
Bắt đầu từ ngày 18 tháng 10, 100% quân số của chi nhánh được huy động ứng trực tại cơ quan.
Để khắc phục những khiếm khuyết lưới điện và chẳng chống những vị trí đường dây, cột sung yếu.
Không lơ là chủ quan trong công tác phòng chống bão lũ, chủ trương này được công ty điện lực Thái Bình.
Quán triệt thấu đáo đến từng chi nhánh trên địa bàn toàn tỉnh.
Đơn vị cũng đã tổ chức họp bàn cụ thể các phương án trước, trong và sau bão.
Trong đó mục tiêu ưu tiên là khi bão vào phải tập trung khắc phục điện và cấp điện ổn định.
Cho Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện, thành phố, các bệnh viện.
Và đặc biệt là các trạm bơm để chống úng, cứu lúa mùa.